Nâng bước em đến trường là hoạt động của lực lượng biên phòng tỉnh Sơn La triển khai nhằm chia sẻ khó khăn với học sinh tại các bản làng vùng cao, vùng biên giới trong tỉnh để các em có điều kiện được đến trường học tập.
Nhờ hoạt động thiết thực và ý nghĩa này, mỗi năm tại các xã vùng cao, vùng biên giới của tỉnh Sơn La có thêm nhiều học sinh được cắp sách đến trường, hiện thực hóa ước mơ học con chữ.
Em Lệnh Văn Lâm ở bản Buôn Ban, xã Mường Sai, huyện Sông Mã, bố mất sớm, chỉ còn lại ba mẹ con nên hoàn cảnh gia đình Lâm hết sức khó khăn.
Cơm không đủ ăn, việc học hành của các em không được chú trọng.
Biết được hoàn cảnh khó khăn của gia đình em, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Triềng Khương đã cùng nhau vận động quyên góp để em thực hiện ước mơ đến trường.
Nhờ vậy hiện nay Lâm đã có thể yên tâm đi học như các bạn cùng trang lứa.
Cháu thấy cháu rất may mắn.
Khi được các chú bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La, nhất là chú Cả Văn Đập đỡ đầu, mỗi tháng chú cho 500.000 để hỗ trợ cháu trong việc đi học.
Từ khi được các chú giúp đỡ thì cháu có thể đến trường và không được nghỉ học thường xuyên để lao động giúp gia đình.
Đây cũng là hai trong rất nhiều em có hoàn cảnh khó khăn đã được những cán bộ chiến sĩ ở các đồn biên phòng trong tỉnh Sơn La đã cùng chung tay trong chương trình Nâng bước em đến trường.
Các cán bộ chiến sĩ các đồn biên phòng đã cùng nhau đóng góp, nhận đỡ đầu các học sinh ở địa bàn công tác, hỗ trợ mỗi tháng 500.000 đồng mỗi em.
Từ khi bắt đầu đi học đến khi kết thúc lớp 12.
Cái chương trình này thì đã giúp cho các cháu là có các cái điều kiện để được đến trường học tập. Tôi nhận thấy thì đây là một cái chương trình mà có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Hiệu quả của chương trình Nâng bước em đến trường đã chắp cánh cho những ước mơ cái chữ.
Để thành những người có ích của học sinh vùng cao, vùng biên giới trong tỉnh Sơn La trở thành hiện thực.
Để nối dài những ước mơ đó, rất cần những tấm lòng hảo tâm cùng chung tay với lực lượng cán bộ biên phòng để ngày càng có nhiều học sinh được hỗ trợ giúp đỡ.
Ban Thường vụ Đảng ủy cũng như là toàn thể cán bộ chiến sĩ ở các đồn biên phòng của Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La mong muốn sẽ thường xuyên nhận được cái sự quan tâm.
Các cái sự hảo tâm đóng góp của các cái mạnh thường quân, của các cái doanh nghiệp, của các nhà hảo tâm sẽ đồng hành cùng với lại bộ đội biên phòng để nâng đỡ các em.
Tình yêu thương, sự sẻ chia và những giá trị nhân văn lan tỏa từ chương trình Nâng bước em tới trường sẽ chắp cánh cho ước mơ của học sinh nghèo vùng biên trên con đường vươn tới tri thức.